Và trong một động thái đáp trả gói trừng phạt thứ 9 của Liên minh châu Âu EU thì Nga đã mở rộng danh sách các quan chức EU bị cấm vào nước này.
Ngoài ra, thì Tổng thống Nga Vladimir Putin đã yêu cầu các nhà lập pháp Nga thông qua một đạo luật chính thức chấm dứt sự tham gia của Moscow vào 21 hiệp ước và hiến chương liên quan đến Hội đồng châu Âu.
Theo Bộ Ngoại giao Nga, thì Moscow sẽ áp đặt trừng phạt đối với những cơ quan thực thi pháp luật của EU đang tham gia huấn luyện các binh sĩ Ukraine trong khuôn khổ hoạt động hỗ trợ quân sự của EU dành cho Kiev.
Trong danh sách trừng phạt còn có các cơ sở chính phủ và tư nhân sản xuất vũ khí, khí tài quân sự cung cấp cho Ukraine và một số nghị sĩ của EU.
Kể từ tháng 2 năm 2022, EU đã thông qua 9 gói trừng phạt nhằm vào Nga.
Và vào ngày 5 tháng 12 năm 2022, EU đã cấm cung cấp dầu mỏ của Nga.
Cho các nước thành viên. Gói trừng phạt mới nhất đã được thông qua vào ngày 16 tháng 12 năm 2022 khi EU đưa vào danh sách đen 141 cá nhân và 40 thực thể hợp pháp của Nga.
Ngoài ra, thì EU còn bắt đầu thủ tục cấm sóng các kênh truyền hình của Nga và áp đặt một số.